Nằm trong 7 chương trình đột phá của thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2021.
Ngày 29 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm phối hợp với Trường Đại học Quốc tế.
Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức hội thảo bàn về giải pháp giảm ùn tắc giao thông.
Giảm tai nạn giao thông giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn tp hcm.
Tham dự hội thảo có ông Khuất Việt Hùng, Phó Ban chuyên trách Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Lãnh đạo các ban ngành của tp hcm và các chuyên gia trong lĩnh vực giao thông.
Nguyên nhân khiến tình trạng ùn tắc giao thông ngày càng nghiêm trọng là do nhiều yếu tố.
Trong đó việc mở đường, xây cầu chưa tính đến yếu tố động của giao thông.
Việc thiết kế giao thông còn nhiều bất hợp lý, quy hoạch giao thông chưa tính đến lâu dài.
Chưa quan tâm đúng mức việc kết hợp biện pháp quản lý và biện pháp công trình.
Công tác quản lý và điều phối giao thông còn hạn chế.
Theo đánh giá của các chuyên gia trong lĩnh vực giao thông.
Nếu không quyết liệt tìm và thực hiện các giải pháp một cách căn cơ.
Thì khả năng cao trong 5 đến 10 năm tới.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành bãi đậu xe khổng lồ như một số thành phố trên thế giới đã trải qua như Bangkok, Jakarta.
Nhóm giải pháp được nhiều chuyên gia đồng thuận nhất là thuộc về vấn đề quản lý.
Bởi theo các khảo sát, hành vi thực tế trong giao thông bị tác động chính từ quản lý.
Cùng với đó, đề xuất tăng mức phạt vi phạm giao thông cũng đã được nhắc lại.
Cũng tại buổi hội thảo này, nhóm nghiên cứu đứng đầu là Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thanh Phong.
Đã giới thiệu phần mềm quản lý giao thông.
Thông minh với nhiều tính năng được đánh giá cao.